Cần phải hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp.
Với các tỉnh thành Bắc Bộ, bộ phận không khí lạnh có cường độ mạnh được dự báo trước đó.
Vẫn đang tiếp tục di chuyển xuống phía Nam và từ ngày mai sẽ ảnh hưởng đến thời tiết của các tỉnh thành miền Bắc.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới có mưa vài nơi, trưa chiều giảm mây hửng nắng.
Đêm và sáng sớm trời rét, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 17 đến 29 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ đêm mai trời trở lạnh.
Vùng núi trở rét. Từ đêm ngày 30 và ngày 31 tháng 10, trời rét về đêm và sáng sớm.
Với nhiệt độ thấp nhất là từ 17 đến 19 độ, vùng núi có nơi thấp hơn và vùng núi cao thì có nơi còn dưới 10 độ.
Ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ.
Quý vị và các bạn lưu ý chuẩn bị đầy đủ những vật dụng tránh rét để không bị cảm lạnh khi nền nhiệt độ giảm sâu hơn.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới, phía Nam có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Trong ngày 30 và ngày 31, đề phòng gió giật mạnh trong cơn rông.
Phía Bắc trời lạnh, nhiệt độ từ 22 đến 28 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới, mưa rông có xu hướng gia tăng trên toàn khu vực.
Mưa sẽ có cường độ lớn hơn với mưa vừa, có nơi mưa to trong ngày 30 và ngày 31.
Có khả năng đi kèm với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như tố, lốc và gió giật mạnh.
Nên người dân nơi đây cần hết sức lưu ý.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 23 đến 30 độ.
Với các tỉnh Tây Nguyên, ngày mai mây thay đổi, có mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng.
Đến 2 ngày tiếp theo, trời mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Đề phòng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ giao động từ 20 đến 31 độ.
Tại các tỉnh Nam Bộ, hiện tại trên vùng biển quần đảo Trường Sa đã hình thành một vùng áp thấp.
Và theo nhận định sẽ ảnh hưởng xấu đến thời tiết của các vùng biển phía Nam.
Và khu vực đất liền Nam Bộ trong những ngày cuối tháng 10.
Trên biển, bà con ngư dân tuyệt đối.
Không ra khơi trong những ngày tới vì có thể sẽ gây ra sóng cao, tố lốc và gió giật mạnh.
Đối với khu vực ven biển và đất liền, bà con cũng cần hết sức cảnh giác.
Với hiện tượng nhật chiều và nước dâng.
Nhiệt độ trong những ngày tới tại đây phổ biến từ 23 đến 33 độ.
Bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công nhân dân đến đây là kết thúc.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong bản tin tiếp theo.